Thưa quý vị và các bạn, vào chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã long trọng tổ chức lễ trao tặng huy hiệu 40 năm tuổi Đảng.
Đối với đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ, văn phòng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trân trọng trao huy hiệu 40 năm tuổi Đảng bằng huy hiệu và tặng hoa chúc mừng đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đây là sự kiện có ý nghĩa hết sức quan trọng, thể hiện sự ghi nhận, tôn vinh của Đảng.
Trước những đóng góp to lớn của đồng chí Bùi Văn Nam đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam đã được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao phó, đảm nhiệm nhiều chức vụ quan trọng.
Và dù ở bất kỳ cương vị công tác nào, đồng chí Bùi Văn Nam cũng luôn là cán bộ, đảng viên gương mẫu, tiêu biểu, nhạy bén.
Phân đấu hết mình cho mục tiêu lý tưởng của Đảng, được đồng chí đồng đội tín nhiệm, nể trọng.
Có nhiều đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng Đảng, bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng và phát triển đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng và mong muốn đồng chí Bùi Văn Nam sẽ tiếp tục phát huy những kết quả, thành tích đã đạt được.
Nỗ lực phấn đấu hơn nữa, đóng góp công sức, trí tuệ, kinh nghiệm của mình để xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Bùi Văn Nam bày tỏ xúc động và nhấn mạnh.
Đây là dấu ấn quan trọng trong sự nghiệp xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng công an nhân dân của mình.
Đồng chí Bùi Văn Nam bày tỏ, ngoài sự nỗ lực cố gắng của bản thân, còn là sự quan tâm của các đồng chí trong các tri bộ mà đồng chí đã sinh hoạt.
Và trong Đảng bộ Công an Trung ương đã luôn tạo điều kiện để đồng chí hoàn thành nhiệm vụ.
Đồng chí Thứ trưởng Bùi Văn Nam hứa thời gian tới sẽ tiếp tục phát huy vai trò của người đảng viên.
Tuyệt đối trung thành bảo vệ Đảng đến cùng, dù ở cương vị nào vẫn xứng đáng là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.